Để bảo đảm sức khỏe cho các đối tác tài xế, gần đây các hãng taxi ứng dụng công nghệ đã triển khai nghiêm túc.
Việc khám sức khỏe cho lái xe theo tiêu chuẩn quy định tại Công tư Liên tịch 24 giữa Bộ Giao thông Vận tải và Bộ Y tế.
Tham gia thị trường vận tải hành khách muộn hơn những thương hiệu lớn như GrabTaxi hay GoViet.
Nhưng ứng dụng gọi xe Be thuộc công ty cổ phần Be Group lại đi tiên phong trong việc thực hiện quy định về khám sức khỏe cho lái xe.
Là đối tác của đơn vị theo quy định tại thông tư liên tịch số 24 giữa Bộ Giao thông Vận tải và Bộ Y tế.
Đợt này khoảng 40.000 tài xế được tổ chức khám sức khỏe toàn diện miễn phí.
Ban đầu việc khám sức khỏe chỉ ưu tiên cho tài xế thuộc loại hình B-car, nhưng sau đó mở rộng ra toàn bộ tài xế khác.
Việc tổ chức khám sức khỏe nhận được sự đồng tình ủng hộ của các tài xế bởi giúp họ yên tâm làm việc.